Phát hiện sớm để phòng ngừa sai phạm đang là một khâu yếu. Chính vì thế mà từ đầu nhiệm kỳ đến hết năm 2019, cấp ủy và ủy ban kiểm tra các cấp đã phải thi hành kỷ luật 1.111 tổ chức đảng.
Cấp ủy viên các cấp và 54.573 đảng viên, trong đó có 92 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Năm 2020, trước thềm đại hội lần thứ 13 của Đảng, các cuộc kiểm tra xử lý kỷ luật cán bộ sai phạm.
Cán bộ là lãnh đạo chủ chốt vẫn tiếp tục được triển khai quyết liệt.
Điều đó cho thấy quyết tâm làm trong sạch đội ngũ của Đảng, nhưng cũng phản ánh một thực tế là vi phạm của cán bộ đảng viên.
vẫn còn nhiều do chưa được phòng ngừa, ngăn chặn một cách hiệu quả.
Trong thời điểm diễn ra Đại hội Đảng các cấp, việc chủ động phát hiện sớm để phòng ngừa, ngăn chặn khuyết điểm.
Vi phạm của tổ chức đảng và đảng viên sẽ góp phần không để những người không đủ tiêu chuẩn lọt vào hàng ngũ cán bộ lãnh đạo các cấp.